Tiếp tục cập nhật thông tin về áp thấp nhiệt đới gần bờ.
Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào lúc 14 giờ chiều nay, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành cơn bão số.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,4 độ Vĩ Bắc, 115,2 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 100 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 23 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 11,5 độ Vĩ Bắc, 112,2 độ Kinh Đông, cách bờ biển các tỉnh Nam Trung Bộ khoảng 320 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Do ảnh hưởng của bão nên ở vùng biển giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.